Theo thông báo của Công an tỉnh Lào Cai, vào hồi 17 h ngày 24 tháng 10.
Lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng Trần Văn Hiếu, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Pò Đứa, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Tạm trú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đây là đối tượng đã sát hại ba người trong một gia đình tại tỉnh Bắc Giang xảy ra vào ngày 22 tháng 10.
Qua đấu tranh khai thác tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đối tượng Trần Văn Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi giết ba người trong gia đình.
Theo lời khai, khoảng 7 giờ sáng ngày 22 tháng 10, Hiếu đang ở nhà với bố mẹ đẻ.
Thì em gái là Trần Thị Tê sinh năm 1976 sang chơi.
Do mâu thuẫn cá nhân từ trước nên hai anh em đã xảy ra cãi vã.
Sau đó Hiếu cầm con dao dài 60 cm ở đống củi trước nhà lao tới chém nhiều nhát khiến chị T tử vong ngay tại chỗ.
Một lúc sau mẹ đẻ của Hiếu.
Là bà Bùi Thị Thờ sinh năm 1949 về nhà, tới sân lại xảy ra cãi vã với Hiếu.
Vì vậy y tiếp tục dùng dao chém tử vong bà Thờ.
Sau đó y dùng bao tải phủ lên người nạn nhân rồi vào nhà ngồi.
Buổi trưa cùng ngày, bố đẻ của Hiếu là ông Trần Đình L sinh năm 1990.
Cũng bị con trai chém tử vong khi vừa về tới sân nhà.
Sau khi gây án, đối tượng đã điều khiển xe mô tô bỏ trốn theo hướng Hà Nội.
Do trước đây từng có thời gian làm thuê tại một số địa điểm thuộc địa bàn huyện Văn Bàn.
Tỉnh Lào Cai.
Nên y nảy sinh ý định bỏ trốn lên Lào Cai.
Tuy nhiên, khi đi đến địa phận xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Y đã bị lực lượng phối hợp thuộc công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Cùng chiếc xe máy và một số tăng vật có liên quan.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đã hoàn tất thủ tục.
Và bàn giao cho công an tỉnh Bắc Giang để xử lý theo thẩm quyền quy định.
Trước đó vào ngày 22 tháng 10, Trần Văn Hiếu đã dùng dao sát hại ba người trong gia đình.
Ngày 24 tháng 10, Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đặc biệt.
Với Trần Văn Hiếu trên toàn quốc về hành vi giết người và tổ chức truy tìm.
Quá trình bám nắm cơ sở liên tục từ khi triển khai phương án truy tìm tới 17 h ngày 24 tháng 10.
Lực lượng trinh sát thuộc công an huyện Bảo Yên và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện và bắt giữ thành công đối tượng Trần Văn Hiếu.
Khi y đang di chuyển tới địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 24 tháng 10, tại Tắc Pỏ, xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra sạt lở, làm sập phần sau của 6 nhà dân.
Rất may, người dân phát hiện sự việc đã nhanh chóng hô hoán bỏ chạy ra ngoài an toàn.
Một người dân ở thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Khi đang ngồi trong nhà thì nghe tiếng nổ lớn, nhìn ra sau thì thấy đất đá đổ xuống.
Lập tức anh gọi cả nhà bỏ chạy ra ngoài an toàn.
Sạt lở làm thủng tường bếp và sập nhà vệ sinh. May mắn cả nhà an toàn.
Mấy năm gần đây, sau nhà chỉ sạt lở nhỏ, gia đình cũng nhiều lần lên phương án nhưng rất khó khắc phục.
Mỗi khi mưa lớn, cả nhà tôi đều tập trung ra phía trước để đảm bảo an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chính quyền xã Trà Mai và hàng trăm người dân đã tham gia hỗ trợ.
Di rời toàn bộ tài sản của 6 hộ nói trên đến nơi khác.
Đồng thời địa phương cũng bố trí khu ở tạm cho các gia đình.
Ông Trần Văn Mẫn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện cho biết.
Khu vực xảy ra sạt lở nằm trong vùng nguy cơ cao, đã được chính quyền cảnh báo từ trước.
Hiện nay chúng tôi đã đưa 6 hộ dân trong vùng bị ảnh hưởng đến khu sơ tán tập trung.
Đồng thời chỉ đạo địa phương khẩn trương hỗ trợ di rời tài sản.
Cung cấp thực phẩm cần thiết cho các hộ nói trên, ông Mẫn thông tin.
Ông Mẫn cho biết thêm, hiện nay địa bàn huyện vẫn đang có mưa lớn, mực nước các sông đang lên nhanh.
Chính quyền huyện đã chủ động di rời cho khoảng 177 hộ dân với gần 800 nhân khẩu.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh cho hay.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ sạt lở đất, làm sập một phần ngôi nhà của người dân.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 10, hàng trăm mét khối đất đá.
Đổ xuống làm sập một phần ngôi nhà của ông Bùi Xuân Tú ở thôn Phước Bắc, xã Tam Lãnh.
Được biết gia đình ông Tú gồm 4 người đã được di chuyển đến nơi an toàn vào chiều hôm qua 23 tháng 10.
Hiện khu vực đồi núi sau lưng nhà ông Tú tiếp tục xuất hiện nhiều mảng đất đá nứt nẻ.
Khối lượng đất đá này có thể ập xuống nhà dân bất cứ lúc nào.
Chính quyền địa phương đã di rời 8 hộ dân, gồm 24 khẩu tại khu vực này để tránh bị vùi lấp do sạt lở.
Vào dạng sáng 24 tháng 10, quả đồi lớn trên tỉnh lộ 618.
Đoạn qua địa phận xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, bất ngờ sạt lở nặng.
Hơn 2.000 mét khối đất đá và cây cối đổ xuống nền đường, khiến giao thông trên tuyến đường này bị ngưng trệ hoàn toàn.
Tuyến đường dây tải điện trên tuyến đường này cũng bị ngã đổ, gây mất điện trên diện rộng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền huyện Núi Thành phối hợp với các ngành giao thông vận tải.
Điện lực Quảng Nam đưa phương tiện và nhân lực đến hiện trường để khai thông giao thông bước một.
và khắc phục sự cố đường dây tải điện, sớm nối lại giao thông và cấp điện phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Liên tiếp trong 3 ngày qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có mưa to và rất to.
Khiến nhiều khu vực trên địa bàn bị ngập lụt sạt lở đất.
Đáng nói hơn là các hồ chứa thủy điện, thủy lợi lớn của tỉnh cũng đồng loạt xả lũ.
Tại nhiều khu vực ở thành phố Tam Kỳ như phường Hòa Hương, Phước Hòa, An Phú, Tân Thanh, xã Tam Thăng.
Nhiều nhà dân ngập sâu trong nước từ 1 đến 1,5 mét.
Tại quốc lộ 1 đoạn qua xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh và xã Bình An, huyện Thăng Bình, nước lũ tràn qua đường gây ngập sâu.
Cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Nam đã đặt biển cấm các phương tiện qua lại ở những đoạn đường bị ngập sâu.
Hiện tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Quảng Nam và tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đoạn qua tỉnh Quảng Nam bị sạt lở.
Các phương tiện đi lại gặp nhiều khó khăn.
Nhiều tuyến giao thông liên huyện của tỉnh Quảng Nam bị chia cắt do sạt lở, không thể qua lại được.
Đến sáng 25 tháng 10, lũ tại Quảng Nam rút chậm, một số khu vực thấp trũng vẫn còn ngập cục bộ.
Quốc lộ 1 nước đã rút, xe cộ đã qua lại bình thường.
Theo ghi nhận, nhiều khu vực ở xã Tam Đàn, Tam An, huyện Phú Ninh và thành phố Tam Kỳ, nước lũ đã rút xuống ra khỏi nhà.
Tuy nhiên, nhiều tuyến đường, khu dân cư ở nơi trũng thấp vẫn còn bị ngập nước.
Tại thôn Đàn Long, xã Tam Đàn, người dân đã dọn bùn đất, rửa sân nhà sau khi lũ rút.
Tại thành phố Tam Kỳ, một số khu vực ở phường Tân Thạnh.
Nước vẫn ngập.
Ngoài ra nhiều tuyến đường như Phan Bội Châu, Bạch Đằng, Nguyễn Văn Trỗi vẫn còn ngập hơn 0,5 mét.
Khiến người dân đi làm gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều người phải quay đầu đi đường phụ, người thì cố gắng băng qua đường.